Kính thưa quý vị, Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố điểm thi vào lớp 10 của khoảng 93.000 thí sinh.
Nhìn chung thì tỷ lệ điểm dưới trung bình ở môn văn và tiếng Anh thì biến động không đáng kể.
Nhưng đối với môn toán thì có gần một nửa thí sinh dưới trung bình.
Dữ liệu điểm thi của khoảng 93.000 thí sinh tham dự kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 tại tp hcm cho thấy.
Điểm trung bình của môn toán là 5,17, có 41.775 thí sinh điểm thi môn này dưới 5, 190 thí sinh đạt điểm tuyệt đối.
Còn với môn ngữ văn, điểm trung bình là 6,58, có 5 thí sinh đạt 9,5, mức điểm cao nhất của môn thi.
Thí sinh đạt 9,25 điểm và 9.756 thí sinh điểm dưới 5.
Với môn ngoại ngữ, mức trung bình là 5,46. Trong tổng số 92.105 thí sinh dự thi, có 41.600 thí sinh điểm dưới 5.
Ở môn thi này có 478 thí sinh.
Đạt điểm 10, 1.188 thí sinh đạt 9,75 điểm.
Sau khi nhận kết quả, thí sinh có nhu cầu phúc khảo có thể làm đơn và nộp tại trường trung học cơ sở.
Nơi các em học lớp 9 trong 2 ngày 24 và 25 tháng 6.
Sở tổ chức chấm phúc khảo bài thi từ 29 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7, công bố kết quả vào ngày 2 tháng 7.